Để giúp bà con đảm bảo sức khỏe sau lũ lụt cùng với nhiều tổ chức cá nhân trong cả nước.
Những ngày qua, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông phối hợp với Trường Đại học Y Tp Hcm.
Đã đến khám và cấp phát thuốc cho bà con đồng bào dân tộc Ru Vân Kiều.
Tại xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tại trạm y tế xã Trường Xuân, khi nghe tin có đoàn bác sĩ về khám phát thuốc miễn phí.
Bà con ai cũng vui mừng.
Trong trận lũ lụt vừa qua, đồng bào dân tộc ở đây bị thiệt hại nặng.
Hàng chục hecta hoa màu bị hư hại, nhiều gia súc gia cầm bị cuốn trôi.
Nhiều vùng bị chia cắt, địa bàn đi lại khó khăn.
Nên đồng bào nơi đây hết sức vất vả và thiếu thốn. Mẹ con vào đây khám bệnh là dân Thầy Ngang đây rất mừng, vì lũ lụt đây là nhiều sốt, nhiều bệnh. Thay mẹ đây là 2 ngày rồi sốt xong lụt.
Đợt này đã có hơn 350 hộ gia đình tại xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Được khám và cấp thuốc miễn phí.
Để góp phần giúp đỡ đồng bào vượt qua khó khăn trước mắt.
Ổn định cuộc sống, đoàn cũng đã hỗ trợ mỗi hộ 200.000 đồng.
Đợt lũ lụt vừa rồi thì bà con ở xã Trường Xuân thì là cái địa bàn cũng rộng, cái địa hình thì phức tạp.
Giao thông đi lại cũng khó khăn.
Nên trong cái lũ lụt thì cũng có một đôi cái địa bàn là bị chia cắt.
Do đó cái công tác mà khám chữa bệnh cho bà con thì cũng có phần là khó khăn.
Sau cái đợt lũ lụt vừa rồi thì đợt này thì có đoàn về khám, cấp thuốc nhân đạo cho bà con.
Phải nói là một cái công tác rất là phấn khởi, rất mừng.
Đem lại cho bà con nhiều cái lợi ích.
Trong công tác khám chữa bệnh.
Những hoạt động thiết thực và ý nghĩa đang được nhân lên hàng ngày ở vùng lũ miền Trung.
Đã góp phần hỗ trợ động viên bà con vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.